Tập trung huy động nguồn lực thực hiện hai chương trình mục tiêu quốc gia, đó là xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm nằm trong chương trình công tác năm 2019 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ký quyết định ban hành.
Trong đó đối với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện cơ sở hạ tầng thiết yếu trên địa bàn xã.
Tập trung ở những xã nghèo, xã đặc biệt khó khăn, ưu tiên huy động các nguồn lực để hỗ trợ triển khai đề án hỗ trợ thôn bản.
Thuộc các xã khó khăn xây dựng nông thôn mới gắn với giảm nghèo bền vững.
Đối với chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, đẩy mạnh xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Tại các huyện nghèo, xã nghèo và thôn bản đặc biệt khó khăn vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đẩy mạnh hoạt động hỗ trợ cho hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Ưu tiên người nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số thông qua hệ thống chính sách giảm nghèo hiện hành.
Và chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững nhằm cải thiện việc tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản cho người nghèo.
Theo tiêu chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều áp dụng cho giai đoạn 2016-2020.